Tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Phiên họp thứ 36 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc.
Dự kiến phiên họp này kéo dài từ ngày 12 tới ngày 16 tháng 8.
Với nhiều nội dung quan trọng được bàn thảo.
Phát biểu khai mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến 5 dự án luật.
Và một dự thảo nghị quyết của Quốc hội.
Xem xét dự thảo nghị quyết giải thích một số điều của luật quy hoạch.
Cũng tại phiên họp, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành trả lời chất vấn.
Của Ủy ban Thường vụ Quốc hội từ đầu nhiệm kỳ đến hết năm 2018.
Sau phát biểu khai mạc của Chủ tịch Quốc hội.
Các đại biểu đã cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật kiểm toán nhà nước.
Cho ý kiến về việc nên mở rộng đối tượng và phạm vi kiểm toán.
Nhiều ý kiến đại biểu cho rằng trong luật cần có quy định cụ thể.
Ở đây phải phân biệt hai cái trường hợp.
Nếu như kiểm toán nhà nước mà kiểm toán cả cơ quan tổ chức cá nhân khác.
Ở trong xã hội như là các cơ quan quản lý nhà nước khác thì tôi không đồng ý.
Và như vậy là chồng chéo, và như vậy là không khả thi, như vậy là không phù hợp.
Nhưng mà ở đây cái cơ quan tổ chức cá nhân này này.
Mình phải ràng buộc nó là có liên quan đến việc quản lý.
Sử dụng tài chính công, tài sản công.
Nếu như cơ quan tổ chức đó không phải là cơ quan công lập.
Không phải cơ quan nhà nước.
Nhưng mà có sử dụng tài chính công, tài sản công thì kiểm toán nhà nước có vào để kiểm toán.
Thì như vậy nó phù hợp với quy định của hiến pháp.
Và đúng là trách nhiệm kiểm toán.
Trong khi đó, liên quan đến quy định để tránh chồng chéo giữa thanh tra, kiểm tra, kiểm toán.
Nhiều đại biểu cho rằng các quy định trong dự thảo luật còn chung chung.
Chưa giải quyết được vấn đề thực tiễn đặt ra.
Nhất là để khắc phục tình trạng chồng chéo giữa kiểm toán nhà nước.
Với thanh tra chuyên ngành của các bộ và thanh tra địa phương.
Những cái này là nếu cần thiết thì phải ghi vào một điều thế nào đó.
Khi có sự chồng chéo ấy thì ai là người điều hòa?
Điều hòa cái mối quan hệ công tác này của kiểm toán và thanh tra nhà nước.
Để bảo đảm cả hai cơ quan có thẩm quyền thực hiện được nhiệm vụ theo luật giao.
Cũng tại phiên làm việc sáng nay.
Các đại biểu cho ý kiến về việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Vốn ngoài nhà nước cho hai tỉnh Hà Tĩnh và Quảng Bình.